Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện số 481 chỉ đạo tập trung ứng phó khắc phục hậu quả mưa lớn.
Rông lốc, sét, mưa đá xảy ra tại nhiều địa phương trong những ngày vừa qua.
Công điện nêu rõ từ đầu năm đến nay, dông lốc, sét, mưa đá, mưa lớn xảy ra nhiều đợt trên diện rộng.
Tại các tỉnh miền núi phía Bắc và Bắc Trung Bộ, làm 8 người thiệt mạng.
Trên 40.000 nhà và 30.000 hecta lúa hoa màu bị thiệt hại.
Theo bản tin của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do chịu ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 4, ở khu vực miền núi phía Bắc và Trung Bộ tiếp tục có mưa vừa.
Mưa to, có nơi mưa rất to, có nơi trên 120 mm trên 24 giờ.
Nguy cơ cao xảy ra lốc sét, mưa đá trên diện rộng, nhất là tại các địa phương vừa bị thiệt hại.
Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi, chia buồn tới các gia đình có người dân bị thiệt mạng do mưa lũ.
Rông lốc, sét, chia sẻ những khó khăn mất mát của chính quyền và người dân vùng bị thiệt hại.
Để ứng phó hiệu quả, hạn chế thiệt hại do thiên tai gây ra, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành.
Địa phương huy động lực lượng tại chỗ, tập trung hỗ trợ người dân khắc phục nhanh hậu quả dông lốc.
Mưa đá, đồng thời lưu ý bảo đảm an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ các gia đình có người thiệt mạng, hỗ trợ sửa chữa nhà cửa.
Hỗ trợ lương thực, nhu yếu phẩm, bảo đảm chỗ ở cho các hộ dân bị thiệt hại, không để người dân bị thiếu đói.
Theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo, dự báo thiên tai thời tiết để thông báo hướng dẫn kịp thời.
Thường xuyên cho các cấp chính quyền, nhân dân chủ động phòng tránh hiện tượng mưa lớn.
Rông lốc sét, mưa đá có thể xảy ra trong những ngày tới.
Yêu cầu Chủ tịch UBND, trưởng ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh.
Thành phố và các cơ quan đơn vị có liên quan khẩn trương triển khai thực hiện.
Báo cáo kết quả về Ban chỉ đạo để tổng hợp báo cáo Thủ tướng Chính phủ.